Thưa quý vị, năm 2023 đánh dấu cột mốc đặc biệt trong quan hệ giữa Việt Nam và Argentina.
Khi hai nước sẽ kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tháng 10 năm 1973, 25 tháng 10 năm 2023 và 13 năm quan hệ đối tác toàn diện.
Từ năm 2010 đến năm 2023.
Việt Nam và Argentina đang nỗ lực thúc đẩy hiệu quả hợp tác sâu rộng hơn nữa trong nhiều lĩnh vực.
Tiếp tục củng cố vai trò đối tác chủ chốt của nhau ở hai khu vực Đông Nam Á và Mỹ Latin.
Hôm nay mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi nhìn lại hành trình 50 năm đáng nhớ của Việt Nam và Argentina.
Trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Việt Nam và Argentina tuy cách xa nhau về địa lý nhưng có nhiều nét tương đồng.
Nhân dân hai nước luôn chia sẻ những khát vọng chung là độc lập, tự do, hòa bình, hữu nghị, hợp tác, phát triển.
Và gắn kết bởi tình đoàn kết đặc biệt.
Ngay sau khi hòa bình được lập lại.
Tại Việt Nam, Argentina và Việt Nam đã sớm thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 25 tháng 10 năm 19.
Cách đây 50 năm, Argentina là một trong những quốc gia đầu tiên ở Mỹ Latin thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam.
Sau khi Hiệp định Paris được ký kết vào năm 1973.
Có lẽ chúng ta phải nên nhắc tới cuộc gặp lịch sử giữa Madame Nguyễn Thị Bình và một chính trị gia.
Mà sau đó vài tháng.
Nhà chính trị gia này trở thành tổng thống của chúng tôi.
Chỉ sau một tuần khi được trở thành tổng thống của Argentina.
Thì quan hệ ngoại giao giữa hai nước đã chính thức được thiết lập.
Trong những thập niên sau đó, Việt Nam đã trở thành đối tác quan trọng của Argentina.
Tại khu vực Đông Nam Á nhờ tính chất bổ sung cho nhau của hai nền kinh tế.
Nhờ quan hệ chính trị tốt đẹp, giao lưu nhân dân và trao đổi văn hóa.
Quần chúng nhân dân Argentina đoàn kết ủng hộ nhân dân Việt Nam.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây.
Cho đến khi thiết lập quan hệ ngoại giao và cho đến tận bây giờ.
Chúng ta vẫn gìn giữ mối quan hệ tốt đẹp đó trên cả ba lĩnh vực trụ cột.
Đối thoại chính trị, thương mại và hợp tác kỹ thuật.
50 năm sau khi hai nước Việt Nam và Argentina thiết lập quan hệ chính thức.
Trải qua biết bao biến cố và thăng trầm của lịch sử.
Quan hệ giữa hai nước ngày nay đã phát triển mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Hai nước không ngừng đẩy mạnh hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Và đã thu được nhiều thành quả tích cực.
Việc hai nước mở đại sứ quán tại hai thủ đô giữa những năm 90.
Và tiếp theo đó là các chuyến thăm thường xuyên của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Đã tạo động lực mạnh mẽ để thúc đẩy các mối quan hệ chính trị.
Kinh tế, văn hóa giữa Việt Nam và Argentina.
Đặc biệt sau khi hai nước nâng tầm quan hệ lên đối tác toàn diện vào năm 2000.
Mối quan hệ giữa hai nước đã có những bước phát triển mới rất tích cực.
Trên tất cả các lĩnh vực.
Hai nước đã thiết lập một số cơ chế và hợp tác.
Ký kết nhiều hiệp định thỏa thuận.
Làm cơ sở thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện Việt Nam Argentina.
Trong tổng thể mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Lãnh đạo hai nước đã liên tiếp có các chuyến thăm cấp cao.
Để duy trì, tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Bên cạnh đó, trao đổi thương mại song phương liên tục tăng.
Là cơ sở thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện.
Năm 2022, Việt Nam là đối tác thương mại.

Là thị trường xuất khẩu lớn thứ năm của Argentina trên thế giới.
Trong khi Argentina là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam tại Mỹ Latin.
Cần phải nói rằng cơ cấu kinh tế hai nước mang tính bổ trợ.
Argentina sẵn sàng đa dạng hóa sản phẩm.
Để đáp ứng nhu cầu của Việt Nam và ngược lại.
Việt Nam có nhiều mặt hàng chất lượng cao.
Và đều là những sản phẩm quen thuộc tại thị trường quốc gia Nam Mỹ.
Quan hệ thương mại chúng ta đã có những dấu ấn đáng kể.
Nhưng tôi cho rằng giữa hai bên vẫn còn nhiều dư địa để thúc đẩy hợp tác.
Hơn nữa trong tương lai vì sự phát triển bền vững của cả hai nước.
Các bộ, ngành hai bên cũng đã xác định tiềm năng và thế mạnh bổ trợ cho nhau.
Đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực sẵn có.
Theo hướng thực chất và mở rộng thêm lĩnh vực hợp tác mới như năng lượng, khai khoáng.
Đồng thời triển khai 15 dự án hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Bao gồm nông nghiệp, thế mạnh của cả Argentina và Việt Nam.
Trong hợp tác đa phương, hai bên tích cực phối hợp.
Và giữ lập trường, ủng hộ lẫn nhau tại diễn đàn khu vực và quốc tế.
Nhất là tại Liên Hợp Quốc, Diễn đàn Hợp tác Đông Á Mỹ Latin.
Sự kết nối chặt chẽ và lập trường ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn và tổ chức quốc tế.
Giúp tình hữu nghị Việt Nam Argentina ngày càng gần gũi, khăng khít.
Đóng góp cho hòa bình, ổn định và thúc đẩy hợp tác, phát triển của khu vực và thế giới.
Trước các thách thức hiện nay, tôi đánh giá cao sự hỗ trợ lẫn nhau trong nhiều năm qua.
Giữa hai quốc gia, cũng như việc chia sẻ quan điểm trong việc giải quyết các thách thức toàn cầu.
Như thích ứng với biến đổi khí hậu, hỗ trợ nhân đạo, tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Và việc tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc, cũng như hỗ trợ lẫn nhau trước tác động của đại dịch COVID-19.
Argentina và Việt Nam tiếp tục tăng cường hợp tác để vượt qua thách thức.
Vì lợi ích của người dân hai nước, khu vực và trên thế giới.
Tôi kỳ vọng quan hệ hai nước đã tốt đẹp thì sẽ tốt đẹp và đi đúng hướng như mối quan hệ đang đi.
Mối quan hệ song phương sẽ ngày càng tốt đẹp hơn nữa.
Chúng ta cùng nhau tìm ra được phương hướng giải quyết các thách thức toàn cầu trong tương lai.
Kỷ niệm 5 thập kỷ quan hệ ngoại giao Việt Nam Argentina là dịp để hai bên tái khẳng định.
Cam kết phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa hai nước ngày càng thiết thực, hiệu quả, đi vào chiều sâu.
Chúng ta tin tưởng rằng với nền tảng kết quả vững chắc đạt được trong suốt 50 năm qua.
Cùng với sự quyết tâm chính trị của chính phủ và nhân dân hai nước.
Quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Argentina sẽ tiếp tục phát triển trong thời gian tới.